Liên quan tới sự liên kết giữa biến thể của SARS-CoV-2 và HIV, mới đây, các nhà khoa học Nam Phi đang tìm hiểu giả thuyết rất hợp lý.
Rằng sự xuất hiện của các biến thể nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 trên toàn cầu có thể liên quan đến các đột biến lớn xảy ra.
Ở những bệnh nhân mắc COVID-19 vốn đang bị suy giảm miễn dịch do các nhân tố khác, trong đó có người nhiễm virus HIV không được điều trị.
Các nhà nghiên cứu đã quan sát thấy virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong nhiều tháng ở những bệnh nhân nhiễm HIV chưa dùng thuốc điều trị vì nhiều lý do.
Theo giáo sư Linda Gail Becker, người đứng đầu quỹ phòng chống HIV Desmond Tutu ở Cape Town của Nam Phi.
Bình thường, hệ miễn dịch của con người sẽ đào thải một virus khá nhanh.
Song ở một số người bị ức chế miễn dịch, virus vẫn tồn tại và nhân lên. Và khi nhân lên, virus có thể tạo ra các đột biến.
Hai trường hợp đáng lưu ý đã được phát hiện tại các bệnh viện ở Nam Phi.
Đầu năm nay, một phụ nữ liên tục có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 trong gần 8 tháng và virus này đã trải qua hơn 30 lần biến đổi gen.
Giáo sư Tulio de Oliveira, trưởng nhóm nghiên cứu xác nhận sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Lưu ý rằng 10 đến 15 trường hợp tương tự đã được tìm thấy ở các nơi khác trên thế giới, trong đó có Anh.
Theo ông, đây là những trường hợp rất hiếm gặp.
Song, có thể lý giải những người bị ức chế miễn dịch có thể là.
Bên cạnh đó, các nhà khoa học cũng lưu ý sự xuất hiện của biến thể Alpha có liên quan đến một bệnh nhân đang được điều trị ung thư ở Anh.
Những ngày gần đây, biến thể Omicron đã khiến nhiều nước trên thế giới lao đao và rơi vào khủng hoảng.
Vì vậy, các nước đang tiến hành các biện pháp để ứng phó với biến thể này, ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch trên toàn thế giới.
Trong thời điểm này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi những tin tức trên kênh Sức Khỏe Đời Sống.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.